Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đã ra quyết định khởi tố bị can, lệnh bắt bị can để tạm giam, lệnh khám xét đối với ông Nguyễn Thanh Bình, Chủ tịch UBND tỉnh An Giang về tội lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Mở rộng điều tra vụ án, cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an xác định ông Nguyễn Thanh Bình, Chủ tịch UBND tỉnh An Giang đã lợi dụng chức vụ quyền hạn, can thiệp chỉ đạo giúp công ty cổ phần đầu tư Trung Hậu Tổng 68.
Được cấp phép thăm dò, khai thác, điều chỉnh trữ lượng, công suất và khai thác trái quy định của pháp luật tại mỏ cát xã Mỹ Hiệp và Bình Phước Xuân, huyện Chợ Mới, tỉnh An Giang, thu lợi bất chính số tiền đặc biệt lớn, gây thiệt hại tài sản nhà nước.
Sau khi Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao phê chuẩn, Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đã thi hành các quyết định, lệnh nêu trên theo đúng quy định của pháp luật. Sáng nay, Tòa
sau khi viện kiểm sát nhân dân tối cao phê chuẩn cơ quan cảnh sát điều tra bộ công an đã thi hành các quyết định lệnh nêu trên theo đúng quy định của pháp luật
Tại phiên tòa, bị cáo Hưng khẳng định lý do bị cáo thay đổi kháng cáo từ kêu oan sang nhận tội và xin giảm nhẹ hình phạt vì từ cuối tháng 11 vừa qua, bị cáo đã thay đổi nhận thức.
Cùng hầu tòa phúc thẩm. Ba bị cáo bị tòa án cấp sơ thẩm tuyên chung thân về tội nhận hối lộ và kháng cáo xin giảm nhẹ hình phạt, gồm Phạm Trung Kiên, cựu thư ký Thứ trưởng Bộ Y tế, Nguyễn Thị Hương Lan, cựu Cục trưởng Cục lãnh sự Bộ Ngoại giao và Vũ Anh Tuấn, cựu cán bộ Bộ Công an.
Trong số 21 bị cáo kháng cáo, duy nhất bị cáo Trần Minh Tuấn, giám đốc công ty cổ phần xây dựng Thái Hòa, kháng cáo kêu oan cả về hai tội, các bị cáo còn lại đều kháng cáo xin giảm nhẹ hình phạt.
Tại tỉnh Sơn La, Công an huyện Mộc Châu phối hợp với các lực lượng chức năng phá thành công chuyên án ma túy, bắt giữ đối tượng Tráng Bà Chống về hành vi vận chuyển trái phép chất ma túy. Đáng nói, ngoài ma túy, lực lượng chức năng còn thu giữ một khẩu súng cabin với hai viên đạn.

Thiểu số. Chính vì vậy, hoạt động tuyên truyền, đấu tranh, ngăn chặn cần được cả hệ thống chính trị chú trọng. Các hoạt động từ thiện nhân đạo hoạt động trên địa bàn thì cơ bản là cũng đều là những cái hoạt động phải nói rằng là cũng rất là tích cực, rất là thánh thiện. Tuy nhiên là trong.
Còn tồn tại không ít khó khăn. Chính vì vậy, các đối tượng xấu đã triệt để lợi dụng thủ đoạn truyền đạo trái phép trong vùng đồng bào dân tộc thiểu số nhằm hình thành tư tưởng ly khai, dân tộc cực đoan.
Thủ đoạn trên không hề mới, tùy tính chất, từng giai đoạn, những thủ đoạn trên lại được biến đổi tinh vi dưới các vỏ bọc hình thái khác nhau.
Tuy nhiên, những năm vừa qua, dưới sự lãnh đạo của Đảng, Nhà nước, đời sống vật chất và tinh thần của đồng bào các dân tộc, tôn giáo ở nước ta không ngừng được cải thiện, nâng lên.
Các lực lượng chức năng cơ sở đã kịp thời bám sát địa bàn, giải quyết bức xúc trong các dân tộc, cộng đồng các tôn giáo và nhân dân, ổn định an ninh trật tự tại địa bàn.
Câu chuyện ba cùng sau của lực lượng công an tại xã Vũ Nông, huyện Nguyên Bình, tỉnh Cao Bằng là một ví dụ điển hình cho công tác dân vận và bám nắm chắc địa bàn cơ sở, tránh đối tượng xấu lôi kéo.